Liên quan đến sự việc một sản phụ tử vong sau khi mổ lấy thai, nghi là do thuốc gây tê.
Chiều ngày 21 tháng 11, đoàn công tác của Bộ Y tế đã đến Đà Nẵng để thăm hỏi gia đình nạn nhân.
Đồng thời thăm một sản phụ còn lại đang được điều trị tại Bệnh viện Đà Nẵng.
Tại Bệnh viện Đà Nẵng, Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn đã thăm hỏi, động viên bệnh nhân và gia đình.
Theo Thứ trưởng Bộ Y tế, sự cố xảy ra là rất nghiêm trọng.
Tuy nhiên, ông cũng mong bệnh nhân và gia đình thông cảm, chia sẻ với ngành y tế.
Trước tin sự việc sản phụ tử vong và nguy kịch do sử dụng thuốc gây tê.
Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn cho biết, hiện giờ vẫn chưa có kết luận rõ ràng.
Tuy nhiên, cũng có một số yếu tố nghi ngờ là thuốc gây tê.
Trước khi có kết luận rõ ràng đối với loại thuốc này.
Cần phải phân tích về độ an toàn, có độc chất hay tạp chất trong thuốc hay không.
Bên cạnh đó, Sở Y tế thành phố Đà Nẵng đã niêm phong 120 lọ thuốc gây tê còn lại.
Và gửi mẫu đến Bệnh viện Trung ương để kiểm nghiệm.
Ngoài ra, Bộ Y tế cũng yêu cầu Bệnh viện Phụ nữ nhanh chóng làm những xét nghiệm.
Để có kết quả sớm nhất phục vụ cho công tác thẩm định, đánh giá.
Của hội đồng chuyên môn về nguyên nhân tử vong của các trường hợp này.